Mặc dù chưa được phép tích nước, nhưng từ cuối tháng 3 năm 2020 đến nay.
Thủy điện Thượng Nhật ở huyện miền núi Nam Đông, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã bất chấp chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh liên tiếp đóng cửa tích nước.
Đặc biệt trong thời điểm xảy ra thiên tai từ bão số 9 đến nay.
Thủy điện vẫn tích nước khiến người dân sống ở hạ du nơm nớp lo sợ.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã liên tiếp có văn bản nhắc nhở thủy điện này.
Tuân thủ nghiêm túc quá trình xả nước để ứng phó với cơn bão số 13 sắp đổ vào miền Trung.
Thế nhưng đến chiều qua ngày 13 tháng 11, Thủy điện Thượng Nhật vẫn đóng 4 trong tổng số 5 cửa xả.
Ngay trong chiều qua, các cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế đã làm việc với ban quản lý nhà máy.
Thủy điện Thượng Nhật, buộc nhà máy phải chấp hành chỉ đạo mở thông tất cả các cửa xả.
Cuối tháng 10 vừa qua, Sở Công Thương tỉnh Thừa Thiên Huế có văn bản gửi Tổng Công ty Điện lực miền Trung.
Đề nghị không mua điện của nhà máy thủy điện Thượng Nhật cho đến khi nhà máy được tỉnh Thừa Thiên Huế cho phép tích nước.
Do nhà máy thủy điện này không chấp hành nghiêm túc công điện khẩn ứng phó với cơn bão số 9.